Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị công bố quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Chủ tịch Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội.
Theo quyết định của Bộ Chính trị, đồng chí Chu Ngọc Anh, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ thôi giữ chức Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Đảng bộ Khoa học Công nghệ để điều động phân công tham gia Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội.
Và giữ chức Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội nhiệm kỳ hai nghìn.
Đồng chí Chu Ngọc Anh sinh năm 1965, quê quán Ba Vì, Hà Nội, học vị tiến sĩ, cao cấp lý luận chính trị.